Bộ Y tế vừa có công văn gửi các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về tăng hạn dùng của vaccine Pfizer-BioNTech.
Cụ thể, hạn sử dụng in trên bao bì là tháng 10, 11, 12 năm 2021 và tháng 1, tháng 2, tháng 3 năm 2022.
Thì hạn dùng mới sẽ tăng thêm 3 tháng tiếp theo.
Việc tăng hạn dùng đối với vaccine Pfizer-BioNTech được áp dụng chung trên toàn cầu.
Không làm thay đổi chất lượng, an toàn, hiệu quả của vaccine.
Được sử dụng cho tất cả các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương chỉ đạo các đơn vị khẩn trương.
Triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 năm học 2021-2022 theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.